Do thời tiết thay đổi, nắng mưa thất thường và tình trạng ô nhiễm môi trường hết sức nghiêm trọng như hiện nay.
thì bệnh sốt xuất huyết ở tp hcm và các tỉnh phía Nam vẫn diễn biến rất phức tạp.
Trong đó có 6 ca đã tử vong.
Và sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam đã ghi nhận gần 60.000 ca mắc bệnh sốt xuất huyết.
Tăng gấp 2 lần so với năm 2018.
Trong đó tập trung nhiều ở thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương, Bình Phước.
Trong đó có ca mắc bệnh sốt xuất huyết rất nặng, phải chuyển cấp cứu lên các bệnh viện tuyến cuối.
Tính hai quý đầu năm thì bệnh viện thu dung và điều trị khoảng được 168 bệnh nhân.
Không có cái ghi nhận cái ca nào tử vong do nguyên nhân sốt xuất huyết.
Bệnh viện thì cũng điều trị tỷ lệ mà chuyển tuyến nhưng mà bệnh nặng.
Ví dụ như là sốc, sốt xuất huyết hoặc là những giảm tiểu cầu nặng dưới 5.000.
Thì tụi tôi cũng có chuyển qua Chợ Rẫy thì tỷ lệ đó nó dưới 5%.
Bệnh sốt xuất huyết chủ yếu do mũi đốt, trong khi mật độ dân cư đông đúc.
Tốc độ đô thị hóa nhanh cùng ẩm thấp trong mùa mưa đã làm tăng nguy cơ bệnh sốt xuất huyết.
Khi bệnh nhân có các triệu chứng như sốt cao, buồn nôn, da sung huyết, đau đầu.
Cần đưa đến các cơ sở y tế để được thăm khám xét nghiệm, không nên tự uống thuốc tại nhà.
Chiều thứ sáu thì em cảm thấy là sốt mà sốt run luôn á, mệt mỏi.
Nằm nguyên ngày thứ.
Thứ hai em nhập viện Nguyễn Tri Phương.
Khuyến cáo người dân sử dụng phòng tránh mũi đốt, không cho mũi phát triển.
Kiểm soát điểm nguy cơ, xử lý triệt để các ổ dịch, tăng cường diệt mũi, diệt loang quăng.
Đậy kín dụng cụ chứa nước để muỗi không vào đẻ trứng, không xả rác bừa bãi xuống các dòng kênh.